Nút giao thông cửa ngõ thủ đô phía Nam Hà Nội là nút giao có mật độ phương tiện rất lớn.
Vì đây là tuyến kết nối với cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Tuyến cao tốc có mật độ phương tiện lớn nhất Hà Nội hiện nay.
Tuy nhiên thì cũng chính tại nút giao thông này đang tồn tại một thực tế giao thông khá phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra va chạm đã tồn tại nhiều năm qua.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù đây là nút giao thông trọng điểm của thủ đô, kết nối với tuyến cao tốc huyết mạch Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thế nhưng tại đây lại tồn tại một thực tế, đó là nhiều xe máy, ô tô muốn đi vào đường gom nằm song song.
Với đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ thì phải đi ngược chiều một quãng đường có độ dài khoảng hơn 100 mét.
Và thực tế tại đây không có biển cấm rẽ vào đường gom, và thế là người dân cứ mặc nhiên đi ngược chiều bất chấp nguy hiểm. Đường kia lại thì người ta vòng đây, vòng lại, hoặc là người ta đi đến kia người ta lại vòng luôn ngay ở cái đầu lan can đây. Đấy, đây là anh xem này, đi như thế này là đi ngược chiều này. Tại vì là bên công an với bên giao thông người ta không có cái biển báo để cấm rẽ vào đây.
Không chỉ xe máy, thậm chí cả ô tô, xe tải cũng đi ngược chiều.
Bất chấp nguy hiểm của những người xung quanh. Đánh giá về thực tế này, các chuyên gia giao thông cho rằng.
Đó là một sự xấu xí trong văn hóa giao thông của người Việt, đặt quyền lợi và lợi ích của bản thân cao hơn xã hội và những người xung quanh. Cái tâm lý mà lợi mình hại người, bất chấp những cái hiểm nguy do người.
cao hơn xã hội và những người xung quanh
Được nó tốt và cái hệ thống mà giám sát cái việc nghiêm minh ấy nó được tốt. Đối với những cái bất cập như thế này thì chúng tôi sẽ về sẽ báo cáo với cả ban chỉ huy đội.
Ban chỉ đội sẽ kiến nghị lên ban chỉ huy phòng và sở giao thông vận tải.
Để tổ chức giao thông và lắp đặt những biển báo theo đúng quy định.
Để cho người dân tham gia giao thông đi theo đúng quy định và an toàn.